Tối ngày 2 tháng 6, tỉnh đoàn Hà Nam phối hợp với Thành ủy Phủ Lý tổ chức lễ khai mạc hè.
Trại hè và hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em năm 2018. Lễ khai mạc đã thu hút hơn 1.000 thiếu.
Niên nhi đồng, đại diện cho hơn 100.000 thiếu niên nhi đồng trên địa bàn tỉnh Hà Nam về tham dự.
Với chủ đề Hè vui trải nghiệm, rèn luyện kỹ năng, để các em thiếu nhi có một mùa hè thực sự vui.
Tươi, lành mạnh, bổ ích và an toàn. Các hoạt động hè dành cho thiếu nhi tỉnh Hà Nam sẽ được các.
Cấp bộ đoàn trong tỉnh triển khai tổ chức hiệu quả, phù hợp với điều kiện của địa phương.
Đơn vị. Nhân dịp này, tỉnh đoàn Hà Nam đã tặng 51 xe đạp, một điểm vui chơi và nhiều.
Phần quà cho hội viên, học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.